Các đơn vị nghiệp vụ công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục làm rõ nguyên nhân tử vong của một người đàn ông được người dân phát hiện trên một chiếc xe taxi.
Trước đó vào trưa ngày 26 tháng 3, người dân phát hiện chiếc taxi của hãng Vinasun biển số 51A63158 đậu tại bãi đất trống trong hẻm 74 đường Tam Châu, quận Thủ Đức nhiều tiếng đồng hồ không di chuyển.
Khi lại gần thì phát hiện người đàn ông khoảng 50 tuổi, mặc áo nhưng không mặc quần, tử vong trên ghế trước vô lăng nên báo cho chính quyền địa phương.
Công an quận Thủ Đức cùng các đơn vị nghiệp vụ sau đó đã phong tỏa hiện trường, lấy lời khai của các nhân chứng để làm rõ vụ việc.